Thưa quý vị, ngay sau ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm 1945 cho đến nay,
Trong mọi văn bản hành chính của nước ta, dưới quốc hiệu luôn là tiêu đề.
Độc lập, tự do, hạnh phúc.
Độc lập, tự do, hạnh phúc ấy không chỉ là kết quả của một cuộc đấu tranh cách mạng.
Một cuộc chiến tranh lâu dài hơn nửa thế kỷ, kiên cường, bất khuất và đầy hy sinh của cả dân tộc.
Mà đây còn là khát vọng luôn cần gìn giữ, bảo vệ, trao truyền.
Xuyên suốt công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Xin mời quý vị khán giả cùng đến với những giá trị cao đẹp và vĩnh cửu.
Của độc lập, tự do, hạnh phúc trong chương trình An ninh văn hóa tuần này.
độc lập tự do hạnh phúc
Cũng chính là bản tuyên ngôn nhân quyền và dân quyền của tất cả các dân tộc, vì nó không chỉ khẳng định những nguyên tắc pháp lý về độc lập dân tộc.
Mà còn khẳng định quyền cơ bản của con người, tự do và hạnh phúc.
Nước Việt Nam có quyền hưởng tự do và độc lập, và sự thật đã thành một nước tự do độc lập.
Toàn thể dân tộc Việt Nam quyết đem tất cả tinh thần và lực lượng.
Tính mạng và của cải để giữ vững quyền tự do độc lập ấy.
của tất cả các dân tộc vì nó không chỉ khẳng định những nguyên tắc pháp lý về độc lập dân tộc
Luôn hướng tới những cái mục tiêu thật sự là cụ thể và ý nghĩa, bảo vệ độc lập tự do của dân tộc.
Và đem lại hạnh phúc cho con người.
Có thể nói rằng đây là bản chất tốt đẹp của chế độ chính trị trên đất nước chúng ta.
Những cái chuẩn mực giá trị là độc lập, tự do, hạnh phúc.
Đó là những giá trị vô cùng cao quý mà toàn Đảng, toàn dân và toàn quân chúng ta luôn luôn phấn đấu hướng tới.
Vì một nước Việt Nam dân giàu, nước mạnh, công bằng, dân chủ, văn minh.
Lớp lớp thế hệ cha ông đã chiến đấu, hy sinh để giành lại và gìn giữ độc lập là để mang lại hạnh phúc cho dân tộc.
Độc lập phải được gắn liền với tự do và hạnh phúc của nhân dân.

Sự tổng hòa mang tính chỉnh thể, dân tộc độc lập, dân quyền tự do, dân sinh hạnh phúc.
Những giá trị mà dân tộc Việt Nam kiên định hành động, chiến đấu, hy sinh để gìn giữ và phát triển.
Độc lập, tự do, hạnh phúc nó là những cái giá trị bất di bất dịch của bất kỳ một dân tộc nào, của một quốc gia nào.
Ngay từ thời chí Mỹ nô lệ, người ta cũng đã nói đến những cái vấn đề là quốc gia có những độc lập rồi.
Và đặc biệt là đến giai đoạn tư bản chủ nghĩa thì cái giá trị.
Độc lập và tự do hạnh phúc càng được khẳng định trong các bản tuyên ngôn nhân quyền, dân quyền của các nước.
Chuyển sang giai đoạn xã hội chủ nghĩa thì những giá trị này được nhân lên, được cụ thể hóa ra rất là nhiều lần.
Và cái độc lập, cái tự do hạnh phúc dưới chế độ của chúng ta không phải chỉ độc lập tự do hạnh phúc với một cái nhóm người nào đó.
Mà đấy là độc lập, tự do, hạnh phúc với toàn dân.
Chúng ta đã kế thừa những tinh hoa truyền thống quý báu của ông cha chúng ta trong ngày tuyên ngôn độc lập.
Kế thừa xuất sắc, kế thừa một cách vững chắc, đất nước chúng ta có được cơ đồ, vị thế, tiềm lực và uy tín quốc tế như ngày hôm nay.
Việt Nam là một xứ sở bình yên và con người có tự do, có hạnh phúc và đất nước chúng ta bảo vệ chủ quyền lãnh thổ.
Cho nên là lực lượng vũ trang cách mạng là quân đội và công an có một vai trò rất to lớn để bảo vệ độc lập tự do của đất nước.
Và bảo vệ hòa bình.
Và đem lại hạnh phúc cho con người.
Thưa quý vị, xuyên suốt chặng đường đấu tranh cách mạng từ những ngày đầu thành lập cho đến ngày hôm nay.
Trong hành trình bảo vệ độc lập, tự do, hạnh phúc cho dân tộc.
Ở mỗi thời kỳ lịch sử quan trọng đều in dấu những bước chân lặng thầm của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Trong kỷ nguyên mới, gánh vác trên vai những trọng trách mới.
Lực lượng công an nhân dân đã kế thừa vẻ vang truyền thống anh hùng cách mạng.
Củng cố và phát triển, không ngừng trưởng thành và lớn mạnh.
Sẵn sàng hoàn thành mọi nhiệm vụ mà Đảng, Tổ quốc và nhân dân giao phó. Huyện đảo Lý Sơn, lá cờ đỏ sao vàng tung bay giữa biển trời, nơi tiền tiêu Tổ quốc, như hiện hữu của độc lập, tự do, hạnh phúc.
Để bảo vệ, gìn giữ những giá trị tư tưởng cao đẹp đó.
Có những hy sinh thầm lặng, ngày đêm chắc tay súng tuần tra canh gác.
Giữa sắc màu xanh biển trời, thấp thoáng ẩn hiện là màu xanh áo lính.
Những bước chân không mỏi.
Những con tàu rẽ sóng ra khơi.
Những chiến sĩ đảo xa.
Tiếp tục bám đảo, bám biển, cùng nhân dân bảo vệ an ninh trật tự.
Toàn vẹn chủ quyền, lãnh thổ thiêng liêng của Tổ quốc.
Lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam từ Bắc Trung Nam trên khắp đất nước chúng ta.
Luôn luôn ngày đêm.
Có thể nói là bảo vệ an ninh quốc gia.
Đó là cái hoạt động bảo vệ Tổ quốc.
Bảo vệ Tổ quốc từ sớm, từ xa.
Bảo vệ Tổ quốc ngay tại bên trong.
Ngay tại chỗ từng vùng miền cụ thể một.
Chúng ta làm thất bại tất cả những cái âm mưu.
Của các thế lực thù địch và bọn phản động quốc tế.
Bảo vệ được an ninh quốc gia.
Bảo vệ sự bình yên của cuộc sống là một trong những tiền đề quan trọng.
Để đem lại hạnh phúc cho mọi nhà.
Trong suốt quá trình xây dựng và trưởng thành.
Dù là lực lượng chiến đấu trực diện đấu tranh với tội ác.
Hay lặng lẽ tuyến sau.
Một khi đã khoác lên mình màu xanh áo lính.
Những chiến sĩ công an luôn không quản hiểm nguy, gian khổ.
Cống hiến sức mình cho sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Chính dưới sự lãnh đạo của Đảng và lực lượng công an của chúng ta là xung kích.
Là nòng cốt trong lĩnh vực mà gìn giữ cái nền độc lập đó.
Và góp phần gìn giữ cái nền tự do hạnh phúc cho nhân dân đó.
Kể cả trong lúc thời bình cũng như thời chiến.
Kể cả trong những lúc tình hình bình thường.
Cũng như trong những lúc dịch bệnh.
Kể cả trong những lúc mà nghỉ ngơi.
Cũng như là những lúc mà công tác.
Và kể ban ngày cũng như ban đêm.
Nếu như không có lực lượng công an.
Thì đất nước không thể nào có sự yên bình được.
Vì nước quên thân.
Vì dân phục vụ.
Sẵn sàng gác lại những nỗi niềm riêng.
Để lại phía sau gia đình và người thân.
Hy sinh hạnh phúc cá nhân để làm tròn trách nhiệm.
Có những người con không kịp nhìn mặt cha mẹ lần cuối.
Có những người cha chưa được gặp mặt con mới chào đời.
Có những đám cưới phải hoãn vì nhiệm vụ chung.
Những giấc ngủ chưa tròn.
Những bữa ăn vội vã.
Dù là thiên tai hay dịch.
7.

Hay mưa.
Dù là tội phạm hiểm nguy, táo tợn hay hoàn cảnh ngặt nghèo và ranh giới sống chết mong manh.
lực lượng công an nhân việt nam
Nhất là cán bộ chiến sĩ công an trẻ.
Họ đã có rất nhiều những cái thành tích nổi bật.
Đã kế thừa được truyền thống của ông cha.
Rất dũng cảm trong chiến đấu chống lại bọn tội phạm.
Rất dũng cảm khi bảo vệ nhân dân, Tổ quốc và nhân dân.
Luôn luôn ghi nhớ công ơn của những liệt sĩ Công an Nhân dân Việt Nam.
Cũng giống như cha anh chúng ta.
Đã một thời kỳ xẻ dọc Trường Sơn đi cứu nước.
Luôn luôn quyết tâm để giải phóng miền Nam, thống nhất Tổ quốc.
Rất nhiều người đã không trở về.
Và tên các anh đã hóa thân vào núi sông.
Đã hóa thân vào biển cả mênh mông.
Đã hóa thân vào.
Đất đai, ruộng đồng xứ sở.
Nhưng những tấm gương ấy.
Sẽ còn sống mãi với thời gian.
Độc lập, tự do, hạnh phúc.
Là lý tưởng, giá trị dân tộc ta theo đuổi.
Và tạo ra sức mạnh cho cả dân tộc.
Trải qua thời gian.
Những giá trị này vẫn còn nguyên ý nghĩa cao đẹp của mình.
Ở trong mỗi thời điểm.
Trong mỗi hoàn cảnh cụ thể.
Giá trị của độc lập, tự do, hạnh phúc.
Có những nội dung phong phú hơn.
Có những chất liệu mới thời đại đem lại.
Và khi đó.
Việc gìn giữ, bảo vệ.
Và phát huy giá trị của độc lập, tự do, hạnh phúc.
Cũng cần có những cách thức phù hợp.
Đến ngày hôm nay thì.
Độc lập không chỉ là câu chuyện của chủ quyền lãnh thổ nữa.
Nó còn là chủ quyền về văn hóa.
Chủ quyền về kinh tế.
Hay là những vấn đề rất là cập nhật như là chủ quyền số.
Hay là trên những không gian mạng.
Tự do trước đây thì gắn với lại.
Cái ý chí và nguyện vọng của nhân dân.
Trong việc là giải phóng đất nước.
Thì tự do bây giờ được hiểu theo những cái nghĩa toàn vẹn hơn.
Theo một cái nghĩa rộng hơn.
Tất cả những cái gì liên quan đến quyền của con người.
Được quy định bởi luật pháp.
Từ hạnh phúc rất là đơn giản.
Như ai cũng có được cơm ăn áo mặc.
Ai cũng được học hành.
Thì bây giờ hạnh phúc được hiểu theo một cái nghĩa rất là đa chiều.
Từ những cái hạnh phúc của cá nhân.
Đến những cái yếu tố liên quan đến hạnh phúc của toàn xã hội.
Chúng ta chỉ có thể hiểu đúng giá trị.
Của độc lập, tự do, hạnh phúc.
Khi biết trân trọng quá khứ, tin tưởng vào tương lai.
Để ra sức thi đua phấn đấu, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Khi hiểu đúng về giá trị độc lập, tự do, hạnh phúc.
Mỗi người Việt cần nhận thức đầy đủ.
Về trách nhiệm xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Ở trong mỗi giai đoạn lịch sử của đất nước.
Những giá trị đó cần được bảo vệ.
Theo những cách phù hợp.
Đặc biệt trong bối cảnh hội nhập quốc tế, toàn cầu hóa.
Và cuộc cách mạng công nghiệp 4.0.
Với những biến đổi không ngừng.
Với thời đại cách mạng công nghiệp 4.0.
Vào cái giai đoạn mà công nghệ phát triển này.
Thì rõ ràng là chúng ta không thấy tiếng súng đạn.
Nhưng mà cái sự phá hoại đó.
Cái sự gọi là tác động đó nó có thể rất là tinh vi.
Không phải chỉ là gìn giữ vùng đất, vùng trời, vùng biển.
Mà chúng ta phải gìn giữ.
Cái không gian văn hóa.
Gìn giữ cả cái truyền thống lịch sử.
Gìn giữ cả những cái quá khứ vẻ vang của dân tộc.
Cái nguy cơ xâm lăng văn hóa.
Hiển hiện ở tất cả.
Trong các cái lĩnh vực của đất nước hiện nay.
Ví dụ như chúng ta thấy.
Cái câu chuyện ở không gian mạng chẳng hạn.
Thì có rất nhiều những cái hành vi lệch chuẩn.
Những cái hành vi nó xa rời với những giá trị truyền thống của dân tộc ấy.
Và từ đó nó có thể ảnh hưởng đến nhận thức và hành vi của mọi người.
Đặc biệt là của thanh niên.
Một năm khởi đầu từ mùa xuân.
Một đời khởi đầu từ tuổi trẻ.
Tuổi trẻ là mùa xuân của đất nước.
Gìn giữ độc lập, tự do, hạnh phúc ngày hôm nay.
Là trách nhiệm, bổn phận.
Cũng là niềm tự hào.
Để thế hệ trẻ ra sức học tập.
Luyện rèn, thi đua.
Góp phần xây dựng, phát triển đất nước.
Thanh niên là một bộ phận quan trọng của dân tộc.
Thanh niên có mạnh thì dân tộc mới mạnh.
Và trong sức mạnh của dân tộc có sức mạnh của thanh niên.
Là rường cột của nước nhà.
Chủ nhân tương lai của đất nước.
Là thế hệ kế thừa và phát huy.
Tiếp tục xây dựng, phát triển.
Lớp lớp thanh niên Việt Nam nói chung.
Và thanh niên công an nhân dân nói riêng.
Cần ra sức học tập, rèn luyện, lao động sáng tạo.
Góp cho xã hội thông qua những phong trào.
Hành động có sức lan tỏa.
Truyền cảm hứng sâu rộng.
Từ đó góp phần cụ thể và thiết thực.
Vào công cuộc bảo vệ độc lập, tự do.
Hạnh phúc cho nhân dân và Tổ quốc.